Ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Truyền thông Khoa học và Công nghệ, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội thảo.
Đẩy mạnh truyền thông về khoa học và công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Tại hội thảo, các ý kiến đều cho rằng trong kỷ nguyên 4.0, truyền thông khoa học và công nghệ trở thành sức mạnh.
Và là một trong những yếu tố quyết định sự phát triển của các quốc gia, dân tộc cũng như sự tiến bộ của xã hội.
Do đó, việc tăng cường truyền thông, phổ biến tri thức khoa học và công nghệ sẽ góp phần nâng cao dân trí.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
Qua thông tin đăng tải trên các phương tiện truyền thông, nhiều ngành khoa học công nghệ gắn bó hơn với sản xuất và đời sống.
Trong đó nhiều thành tựu khoa học và công nghệ mới đã được áp dụng, góp phần rất quan trọng vào việc nâng cao năng suất.
Chất lượng và hiệu quả các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Qua đó, các cơ quan báo chí cần chú trọng và tăng cường các hoạt động truyền thông khoa học và công nghệ trên tất cả các kênh như phát thanh, truyền hình, báo in, báo điện tử.